Đại biểu Trịnh Xuân An, Đồng Nai đề cập đến vấn đề điều hành giá các mặt hàng thiết yếu như điện, vé máy bay.
Theo ông, vé máy bay tăng cao không hẳn do vấn đề nhiên liệu, cung cầu.
Về quản lý giá, hiện chúng ta đã có luật giá, với khuôn khổ pháp lý rất đầy đủ.
Tuy nhiên, theo ông, có nghịch lý là đối với các mặt hàng này, càng tăng giá thì doanh nghiệp càng lỗ.
Sáng ngày 18 tháng 3, tại phiên chất vấn Bộ trưởng Tài chính Hồ Đức Phước, đại biểu Phan Thị Mỹ Dung, đoàn Long An, đề nghị Bộ trưởng cho biết.
Vì sao giá vé máy bay thời gian qua tăng cao, giải pháp để người dân thuận tiện hơn trong việc đi lại và kích cầu ngành du lịch Việt Nam phát triển mạnh thời gian tới.
Trả lời câu hỏi này, Bộ trưởng Tài chính Hồ Đức Phước nói.
Theo quy định của luật giá, Bộ Giao thông Vận tải sẽ quyết định khung giá vé máy bay.
Các công ty sẽ bán giá vé trong khung giá đó, dựa trên nhu cầu thực tế đi lại của người dân.
Để đưa ra mức giá vé cho phù hợp.
Theo ông, vừa qua, giá vé máy bay dù có tăng nhưng các công ty vẫn lỗ.
Chẳng hạn, hãng hàng không Bamboo đã cắt giảm nhiều đường bay, còn Vietjet cũng đang gặp khó khăn.
Với Vietnam Airlines, Bộ trưởng nói hiện mức lỗ lên đến 37.000 tỷ đồng.
Năm nào lãi nhất cũng chỉ được 3 tỷ đồng, vẫn rất khó khăn.
Chưa hài lòng, một số đại biểu tiếp tục tranh luận với Bộ trưởng Tài chính về vấn đề này.
Theo đại biểu Nguyễn Quang Huân, đoàn Bình Dương.
Không phải lúc nào cũng áp dụng giải pháp tăng doanh thu bằng cách tăng giá vé.
Ông Huân nói, có khi giá vé giảm nhưng số lượng tăng thì doanh thu lại cao lên.
Tôi nghĩ các doanh nghiệp cần phải nghiên cứu về vấn đề này.
Tiếp tục tranh luận, đại biểu Trịnh Xuân An Đồng Nai đề cập đến vấn đề điều hành giá các mặt hàng như điện, vé máy bay.
Theo ông, vé máy bay tăng cao không hẳn do vấn đề nhiên liệu, cung cầu.
Về quản lý giá, hiện chúng ta đã có luật giá, với khuôn khổ pháp lý rất đầy đủ.
Tuy nhiên, theo ông, có nghịch lý là đối với các mặt hàng này, càng tăng giá thì doanh nghiệp càng lỗ.
Đại biểu An cho rằng, xác định mức giá thì phải xác định được đầu vào, đầu ra và các chi phí khác.
Đối với vé máy bay, vấn đề chi phí, đặc biệt với Vietnam Airlines.
Cao quá sẽ ảnh hưởng ngay đến giá, chứ không phải vấn đề cung cầu hay nhiên liệu.
Liên quan đến giá điện, đại biểu đoàn Đồng Nai nêu thực trạng, lâu nay giá điện chỉ có lên chứ không có xuống.
Nhưng EVN vẫn lỗ, việc tính giá có vấn đề chưa ổn.
Chúng ta đã tính đúng, tính đủ, công khai minh bạch hay chưa?
Với vai trò là bộ quản lý ngành, quản lý chung, ông đề nghị Bộ Tài chính cần có sự rà soát.
Thậm chí thanh tra, kiểm tra để làm sao cho đúng, vừa đảm bảo lợi ích của doanh nghiệp.
Nhưng cũng phải đảm bảo được lợi ích của nhà nước và người dân.
Giải trình sau đó, Bộ trưởng Tài chính Hồ Đức Phước tiếp thu các ý kiến.
Song cũng tiếp tục khẳng định các doanh nghiệp hiện đang thực hiện đúng quy định.
Khung giá vé máy bay do Bộ Giao thông Vận tải ban hành có 15 mức.
Hiện nay, họ đang điều hành trong khung đó chứ chưa vượt ngoài khung. Theo tư lệnh ngành tài chính, một số quốc gia họ đã bỏ giá trần máy bay.
Để doanh nghiệp tự quyết định theo cung cầu thị trường.
Tuy nhiên, luật giá của chúng ta vẫn quy định khung trần vé.
Do Bộ Giao thông Vận tải quy định và các doanh nghiệp đang vận hành đúng quy định.
Nên chưa vi phạm pháp luật về giá.
Bộ trưởng cũng cho hay, trong 3 đến 4 năm trở lại đây, đại dịch COVID-19 xảy ra.
Làm ngưng trệ các tuyến bay, kể cả trong nước cũng như nước ngoài.
Năm nay, lượng khách nội địa cũng như nước ngoài cũng còn hạn chế.
Ông Phước nói.
Trước đây, khách du lịch của Nhật, Nga vào chúng ta rất nhiều.
Nhưng bây giờ tình hình Nga như vậy, Nhật Bản thì giá trị đồng yên giảm.
Cho nên lượng khách du lịch vào ít.
Theo Bộ trưởng, để giảm chi phí đầu vào, tái cơ cấu hệ thống dịch vụ bay.
Việc quản trị và hạ giá thành là vấn đề doanh nghiệp tư nhân quan tâm hơn ai hết.
Với Vietnam Airlines, hiện Ủy ban Quản lý vốn, Bộ Giao thông Vận tải cũng rất quan tâm.
Bộ Tài chính cũng đã có các yêu cầu nhằm tinh giản biên chế.
Nâng cao chất lượng, đảm bảo được hiệu quả kinh doanh.
Theo thông tư có hiệu lực từ ngày 1 tháng 3 của Bộ Giao thông Vận tải.
Về khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách hạng phổ thông cơ bản.
Các đường bay có khoảng cách dưới 500 km có mức giá trần là 1,6 triệu đồng một vé một chiều.
với đường bay phát triển kinh tế xã hội và 1,7 triệu đồng một vé một chiều với các đường bay khác.
Các nhóm đường bay còn lại chịu mức giá tăng từ 50.000 đồng đến 250.000 đồng một vé một chiều.
So với quy định cũ, phụ thuộc vào độ dài từng đường bay.
Cụ thể, với đường bay từ 500 km đến dưới 850 km, có mức giá trần là 2,25 triệu đồng một vé một chiều.
Giá cũ là 2,2 triệu đồng.
Đường bay có khoảng cách từ 850 km đến dưới 1.000 km.
Có giá vé tối đa là 2,89 triệu đồng một vé một chiều, giá cũ là 2,79 triệu đồng.
Đường bay từ 1.000 km đến dưới 1.280 km có giá trần là 3,4 triệu đồng một vé một chiều.
Giá cũ là 3,2 triệu đồng.
Và đường bay có khoảng cách từ 1.280 km trở lên là 4 triệu đồng một vé một chiều, giá cũ là 3,75 triệu đồng.
Chuẩn bị cho giai đoạn cao điểm hè 2024, Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Vừa có văn bản chỉ đạo các hãng hàng không Việt Nam chủ động phối hợp với các doanh nghiệp du lịch.
Lữ hành về việc xây dựng các chương trình, kế hoạch khai thác đến các địa phương.
Các quốc gia trọng điểm về du lịch, qua đó hỗ trợ và thúc đẩy hoạt động du lịch nội địa và quốc tế.
Cơ quan này cũng yêu cầu các hãng báo cáo nhu cầu khai thác, tăng chuyến.
Cũng như các đề xuất liên quan đến việc điều chỉnh tham số giờ hạ cất cánh.
Thời gian phục vụ chuyến bay tại các cảng trong dịp lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 và giai đoạn cao điểm hè.
Đồng thời, đề nghị các hãng bay khẩn trương xây dựng kế hoạch khai thác tăng chuyến ngay từ hiện tại.
Trên các đường bay nội địa, kể cả tăng cường khai thác vào khung giờ tối và đêm.
Để kịp thời đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách.
Cục Hàng không lên tiếng về việc Pacific Airlines trả hết máy bay để xóa nợ.
Chiều ngày 18 tháng 3, ông Đinh Việt Thắng, Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam cho biết.
Đã nhận được báo cáo của hãng hàng không Pacific Airlines về việc trả hết máy bay để xóa nợ.
Pacific Airlines báo cáo với Cục Hàng không Việt Nam, từ 18 tháng 3 hãng này không còn tàu bay khai thác.
Ông Đinh Việt Thắng cho biết họ trả hết tàu bay để tái cơ cấu nợ.
Khách hàng của Pacific Airlines thì Vietnam Airlines sẽ đảm bảo.
Vietnam Airlines đang thu xếp để Pacific Airlines.

Website của mình, Pacific Airlines giới thiệu rằng Pacific Airlines là một hãng hàng không.
Cung cấp các chuyến bay nội địa với giá vé ưu đãi.
Hãng hàng không Pacific Airlines được thành lập vào năm 1991.
Số vốn thành lập ban đầu là 40 tỷ đồng và có 7 cổ đông, bao gồm Cục Hàng không Dân dụng Việt Nam.
Bốn doanh nghiệp thành viên là Tổng công ty Du lịch Sài Gòn, Công ty Du lịch Sài Gòn Giao thông Vận tải.
Sau 2 năm hoạt động, Cục Hàng không Dân dụng Việt Nam đã tái cơ cấu trúc bộ phận khai thác.
Pacific Airlines thành hãng hàng không dân dụng Việt Nam.
Vào năm 1995, Pacific Airlines trở thành đơn vị thành viên của Vietnam Airlines.
Sau đó là của Tổng công ty Hàng không Việt Nam vào năm 1996.
Suốt 10 năm, hãng hoạt động theo cơ cấu này.
Tuy nhiên, hiệu quả không được như mong muốn, vì thế lại tiếp tục đổi chủ vào năm 2005.
Trong quá trình thay đổi, hãng đã cắt bỏ những đường bay kém hiệu quả.
Khi Tổng công ty Đầu tư và Kinh doanh vốn nhà nước SCIC thành lập.
Vào tháng 8 năm 2006, hãng lại đổi chủ.
Toàn bộ số cổ phần của Pacific Airlines lúc này được chuyển từ Bộ Tài chính sang SCAC.
Và SCIC chính thức điều hành hoạt động của hãng. Trong năm.
2006 đến 2007, Qantas Australia và AirAsia Malaysia chạy đua.
Để trở thành cổ đông chiến lược của Pacific Airlines.
Kết quả sau đó, Qantas đã giành chiến thắng.
Tháng 10 năm 2020, Qantas Group thực hiện các thủ tục rút khỏi Pacific Airlines.
Và chuyển giao lại 30% cổ phần cho Vietnam Airlines theo hình thức tặng lại.
Đến quý 1 năm 2022, thương vụ này đã hoàn tất và Vietnam Airlines nắm giữ gần 99% cổ phần.
Tại Pacific Airlines kể từ đó đến nay.
Theo báo cáo thường niên của Vietnam Airlines, trong năm 2022, Pacific Airlines ghi nhận tổng doanh thu gần 3.487 tỷ đồng.
Lỗ trước thuế là 2.096 tỷ đồng, giảm lỗ
12 tỷ đồng so với năm 2021. Giai đoạn cao điểm Tết vừa qua, thiếu tàu bay, làm giảm tải cung ứng cũng là một trong những nguyên nhân.
Khiến vé máy bay khan hiếm và đắt đỏ.
Theo lãnh đạo một hãng bay trong nước, hiện không dễ thuê thêm tàu bay trong bối cảnh nhu cầu lớn trên thế giới đẩy giá lên cao.
Ngoài ra, trước đây chủ tàu bay có thể giãn, hoàn tiền thuê cho các hãng hàng không khó khăn tài chính vì lý do đại dịch.
Thế nhưng giờ họ sẽ đòi lại ngay khi tàu hãng bay chậm trả tiền.
Đại diện Pacific Airlines cho biết hãng sẽ sớm khôi phục lịch bay, khách hàng đã mua vé sẽ được thông báo lịch bay mới.
Hoặc chuyển sang các chuyến của Vietnam Airlines.
Pacific Airlines thành lập từ năm 1991, là hãng hàng không có cổ phần đầu tiên tại Việt Nam.
Hãng hàng không giá rẻ này kinh doanh khó khăn trong nhiều năm qua.
Năm 2018 đến 2019, hãng có lãi vài chục tỷ đồng, nhưng sau đó quay trở lại thua lỗ do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Năm 2022, hãng này lỗ gần 2.100 tỷ đồng, giảm hơn 210 tỷ đồng so với năm trước đó.
Sau khi nhận lại toàn bộ cổ phần từ cổ đông Qantas vào năm 2022, Vietnam Airlines sở hữu trên 98,8% tại Pacific Airlines.
Từ đó đến nay, hãng hàng không quốc gia tìm nhà đầu tư mới cho hãng bay giá rẻ này và cũng được một số bên quan tâm.
Tuy nhiên, việc thoái vốn Pacific Airlines chưa thể thực hiện do vướng một số quy định và thị trường hàng không vài năm qua không thuận lợi.